Rãi hơn, nhưng vấn đề này đang còn nhiều vướng mắc. Trời nắng thì là nhìn thấy ông mặt trời, thế còn trời mưa ấy thì tôi phải huy động cả xóm ra để bâng bâng đồ lên giường nhà tôi. Đây, cái nền nhà tôi giờ hiện tại nó thấp hơn cả cái nền nhà này. Thế bây giờ tôi có muốn nâng lên nữa thì tôi cộc đầu đấy, các anh có thể quay. Đấy, nhà tôi đây, tôi có thể với luôn đến nóc nhà tôi đây. Cái này thì là cũng đưa lên tổ dân phố, đưa lên phó chủ tịch phường, chủ tịch phường, còn các bác, các cũng đã đi mặt trận rồi, các bác cũng phản ảnh nhiều rồi và nó cứ lại vẫn cứ như thế trôi đi.
Đây chỉ là một trong số 80 hộ dân có đất thuộc dự án Sông Hồng City do công ty phát triển đô thị liên doanh với một công ty Singapore thuê.
Được phê duyệt từ ngày 29 tháng 11 năm 1994 đến ngày 29 tháng 11 năm 2039 với thời hạn sử dụng 45 năm.
Tuy nhiên, từ khi phê duyệt đến nay đã gần 30 năm, dự án vẫn nằm bất động, còn đời sống của người dân thì ngày càng khó khăn.
Nhiều hộ dân rơi vào tình trạng muốn chuyển nhượng, sang tên quyền sử dụng đất, xin phép xây dựng nhà nhưng không thể thực hiện do vướng quy hoạch.
khu này là khu của nhà bệnh viện cấp cho chúng tôi tôi ở đây ba mươi ba năm rồi ba mươi bốn năm rồi